có lẽ là bé chỉ rè trừng đối với cả những người đàn ông là nam giới

Có những hướng dẫn bé khi mà gặp những người lạ, nhưng mà có thể là bé nhìn thấy cô gái đấy tin tưởng được.
Nên là bé đi theo.
Nếu mà tình huống mà thực sự mà xảy ra như thế.
Thì chị nghĩ là cái tình huống bắt cóc hoàn toàn có thể xảy ra trong trường hợp này.
Nay chúng tôi tiếp tục thử với cậu bé Minh Khang, 5 tuổi.
Bởi đã từng một lần suýt đi lạc ngoài đường.
Nên Minh Khang nhớ rất kỹ số điện thoại của bố mẹ.
Liệu khi lạc bố mẹ tại trung tâm thương mại,
Cậu bé có đủ bình tĩnh để ghi nhớ những điều đã học.
Ngay khi không tìm thấy bố mẹ.
Minh Khang đã vô cùng lo lắng.
Sau một hồi tìm kiếm không thấy.
Cậu bé đã mất bình tĩnh và bật khóc.
cậu bé sẽ abdomen
bố con ở đâu
cậu ấy th sphere
nhưng mà bố
Lo lắng nên cậu bé cũng không còn nhớ được cách liên lạc.
Rất may một chú bảo vệ gần đó đã nhanh chóng nắm được sự việc và giúp đỡ.
Thay vì lo lắng, bố mẹ trước hết hãy dạy trẻ bình tĩnh trong mọi tình huống.
Số điện thoại, địa chỉ nhà sẽ là những thông tin mà cha mẹ bắt buộc phải dạy con, ghi nhớ dù trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Khi đã được trấn an, cậu bé mới bắt đầu bình tĩnh và nhớ lại những thông tin bố mẹ dặn.
Vì cái tính cách của bé là thường hay mất bình tĩnh, nên là gặp cái trường hợp đấy thì cô thấy là hay khóc, la lên thôi, không còn nhớ gì hết ấy.
Nhưng hôm nay là bài học cho gia đình chị đấy, chị cũng phải cho bé trải nghiệm nhiều hơn đấy, để có cái sự bình tĩnh hơn.
Chứ như thế này thì cũng rất là nguy hiểm.
Còn với các bé 6 tuổi, khi đã được bố mẹ trang bị những kỹ năng cẩn thận hơn, khi
Liệu các bé có bình tĩnh xử lý? Cùng theo dõi những nhân vật tiếp theo.
Cô bé Trúc Lâm và cậu bé Minh Khôi 6 tuổi ban đầu đều có vẻ bình tĩnh khi không thấy mẹ.
Trong khi Trúc Lâm vẫn đùa nghịch với những món đồ chơi trong cửa hàng.
Thì bên này Minh Khôi đang mải mê với chiếc điện thoại.
Chờ mãi không thấy mẹ quay lại, lúc này cô bé Trúc Lâm quyết định đi quanh trung tâm để tìm kiếm.
Trong khi đó, cậu bạn Minh Khôi vẫn mải mê với chiếc điện thoại mà không phát hiện ra mình đã bị lạc.
Thậm chí còn rất thoải mái trò chuyện với người bên cạnh.
Có lẽ vì quá lo lắng nên cô bé đã không nghĩ đến việc nhờ sự giúp đỡ của những người xung quanh.
Vào thời điểm cô bé bắt đầu hoảng sợ, chương trình tiếp tục cho người lạ đến giúp đỡ.
Liệu cô bé sẽ xử lý như thế nào?
Mẹ á, mẹ con đâu rồi? Hả? Mẹ đâu rồi?
Sao con lại ngồi đây một mình?
Diễn viên của chương trình đã bắt đầu tiếp cận và rủ rê.
Kia có mấy cái trò bắn nhau.
Thật đáng khen cho cậu bé cương quyết từ chối lời đề nghị của người lạ.
Đi. Con Đi.
Chú mời con chơi nào. Có phải mẹ con?
Mặc áo đen quần trắng không? Tóc ngắn đúng không? Rồi ok, bây giờ đi với cô nhá. Rồi đi đi, không sao. Và.
ờ đến đi không sao
Trúc Lâm đã không chút nghi ngờ mà đi theo người lạ.
Bây giờ chúng ta đưa ra một thỏa thuận nhá.
Bây giờ cô sẽ đưa con về nhà hoặc là con sẽ đứng đây một mình. Cô sẽ.
Rất là bận cho nên là cô không tiếp tục giúp con được nữa.
Bây giờ con muốn cô giúp hay là muốn cô bỏ đi? Kệ con ở đây á.
Nhá, bây giờ cô đi nhá.
Thế bây giờ có muốn lên taxi cô đưa đi không?
Cô đưa đi tìm mẹ không? Khi.
Cô gái bắt đầu đề nghị đưa về nhà. Ban đầu cô bé từ chối yếu ớt.
Thế thôi con hư lắm, cô kệ con ở đây nhá. Muốn tìm mẹ á.
Thì bây giờ cô đưa con về nhà rồi còn gì.
Nhà con ở tầng mấy?
Ừ thì đi. Đi nào.
Nhưng có lẽ sợ bị bỏ lại, cuối cùng cô bé đã đành đi theo người lạ ra khỏi trung tâm.

dặn con mẹ
thế có nhờ số điện thoại của mẹ không
Đồ chơi.
thế nếu mắt không gọi được cho mẹ thì có thể làm gì tiếp theo
Con sẽ làm gì tiếp theo? Con đi tìm mẹ. Bé Minh Phương đang ở đâu? Vui lòng trở lại ngay quầy thông tin, mẹ Thảo đang chờ. Hoặc quý khách nào thấy một bé trai khoảng 5 tuổi.
Để tác động mạnh hơn, chúng tôi quyết định nhờ trung tâm thương mại phát loa thông báo.
Đưa chú dẫn xuống chưa? Nghe thông tin là chú dẫn xuống tầng 1, nhanh lên.
Hả? Họ tìm con còn gì nữa?
Con nghe họ nói gì chưa?
Hả? Súng côi thông tin như nên.
Nha, nghe tin rõ ràng nhá.
Lúc này cậu bé mới chấp nhận lời đề nghị giúp đỡ.
bây giờ chú luôn luôn về nhà không
Về ở nhà đợi mẹ, bảo bố hoặc bà hoặc ai điện gọi mẹ về hơn.
Đây, đi cổng ra cửa đây.
Thế nhưng người đàn ông lạ mặt bắt đầu có lời nói và hành động dụ dỗ đáng ngờ.
Nhận thấy sự khác thường.
Minh Khôi đã nhanh chóng giữ khoảng cách và bỏ chạy.
Thậm chí cậu bé còn rất thông minh khi nhờ sự giúp đỡ của những chú bảo vệ tại trung tâm.
Trong những tình huống nguy cấp, hãy dạy trẻ cầu cứu và tìm đến những lực lượng an ninh, bảo vệ để được hỗ trợ kịp thời.
Trung tâm thương mại nơi tưởng như an toàn với trẻ nhưng cũng tiềm ẩn rất nhiều nguy cơ, nhất là khi bé đi lạc.
Thay vì lo lắng, hãy dạy cho trẻ những kỹ năng phòng tránh và ứng phó khi bị lạc.
Hãy dạy trẻ luôn chú ý quan sát.
Tập trung khi ở chỗ đông người. Luôn ghi nhớ số điện thoại, địa chỉ nhà dù ở trong bất cứ hoàn cảnh nào.
Giới hạn những người trẻ có thể tin tưởng nhờ giúp đỡ như lực lượng bảo vệ, nhân viên trung tâm.
Tuyệt đối không cho người lạ động chạm vào thân thể hay đi theo.
Ngay cả khi họ nhận là người quen và hứa sẽ giúp trẻ tìm đường về nhà.
Quan trọng nhất, hãy giúp con có được tinh thần tự lập, mạnh mẽ để chắc chắn bé sẽ không hoảng loạn trong mỗi tình huống.
Đây sẽ là những kỹ năng sống còn giúp trẻ đối phó trong tình huống nguy cấp.
Dù ở bất cứ đâu.